Thưa quý vị, sáng nay, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Lào Cai đã kích hoạt và đưa bệnh viện dã chiến đầu tiên trên địa bàn vào hoạt động điều trị bệnh nhân COVID-19.
Bệnh viện có công suất 150 giường bệnh, trong đó có đầy đủ các khu vực dành cho việc tiếp đón phân loại người bệnh, khu chăm sóc điều trị người bệnh, khu nhà ăn, khu nghỉ ngơi cho cán bộ lực lượng phục vụ.
Được đảm bảo bố trí theo nguyên tắc một chiều, phòng chống lây nhiễm chéo, thuận lợi cho việc chăm sóc và điều trị cùng lúc nhiều bệnh nhân covid mười chín.
Các phòng bệnh cũng được lắp đặt camera để theo dõi và quản lý, đồng thời có kết nối trực tiếp với phòng chỉ huy điều trị để thực hiện các y lệnh của bác sĩ trong trường hợp khẩn cấp.
Ngay sau khi kích hoạt, bệnh viện giã chiến đã tiếp nhận và điều trị 24 bệnh nhân F.
Trong ngày 27 tháng 8, toàn bộ 55 bệnh nhân COVID-19 tại các cơ sở trên địa bàn tỉnh sẽ được chuyển qua bệnh viện giã chiến để tiếp tục điều trị.